Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore Lý Hiển Long và phu nhân cùng đoàn cấp cao bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 3.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong tại hội trường Dinh Thống Nhất.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thành Phong khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là tăng cường hợp tác với Singapore về song phương lẫn đa phương vì lợi ích chung của hai nước và vì hòa bình ổn định chung.
Thời gian qua, Việt Nam đã đẩy mạnh hợp tác với Singapore, đặc biệt là về kinh tế. Singapore hiện là một trong những đối tác đầu tư thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu song phương giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Singapore đạt hơn 3,3 tỷ đô la Mỹ. Singapore là nhà đầu tư lớn nhất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Với hơn 930 dự án và tổng số vốn hơn 10 tỷ đô la Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh nỗ lực hoàn thiện môi trường đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư có hiệu quả, trong đó có Singapore.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 6 tuyến metro để giảm ùn tắc giao thông, việc kết nối công nghệ, quản lý vận hành tổng thể hệ thống metro là một bài toán khó.
Nhân dịp đón tiếp Thủ tướng Lý Hiển Long, lãnh đạo thành phố mong muốn phía Singapore xem xét hỗ trợ thành phố trong lĩnh vực này.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về các lĩnh vực đào tạo, phát triển nguồn nhân lực và xây dựng thành phố thông minh.
Thủ tướng Lý Hiển Long cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và mong muốn mối quan hệ giữa Việt Nam và Singapore ngày càng phát triển.
Trong chuyến công tác tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Lý Hiển Long và phu nhân có các hoạt động khác nhau như tham quan bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Tham quan tòa nhà Bitexco và gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp Singapore tại thành phố Hồ Chí Minh.